Bằng chứng mới đây từ Nam Phi cho thấy biến chủng mới đã gây ra sự thay đổi bất lợi trong dịch tễ học COVID-19, theo ông Ki Dong Park.
Bàn về cách chuẩn bị ứng phó với biến chủng Omicron, đại diện Tổ chức Y tế Thế giới đề xuất trước mắt, Việt Nam cần tăng cường giám sát.
Bao gồm giải trình tự gen của các chủng SARS-CoV-2 đang lưu hành.
Gửi trình tự bộ gen đầy đủ cùng siêu dữ liệu liên quan đến cơ sở dữ liệu có sẵn công khai, như tổ chức sáng kiến chia sẻ toàn bộ dữ liệu về cúm mùa.
Bên cạnh đó, ông nhận định việc đạt được tỷ lệ bao phủ vaccine COVID-19 cao ở tất cả nhóm dân số đủ điều kiện tiêm chủng.
Kết hợp thực hiện các biện pháp 5K là biện pháp hiệu quả nhất để cứu sống nhiều người trong đại dịch.
Điều tôi quan trọng nhất là tất cả nhóm dễ bị tổn thương ở khắp mọi nơi.
Bao gồm nhân viên y tế và người cao tuổi, phải được tiêm chủng đầy đủ, ông Park cho hay.
Việc tiêm đủ liều cơ bản đóng vai trò quan trọng nhất trong việc giảm thiểu số ca mắc.
Tử vong và lây lan dịch bệnh, bao gồm cả với biến chủng Omicron.
Theo ông, ở tất cả quốc gia, các trường hợp mắc và tử vong chủ yếu xảy ra ở những người chưa được tiêm chủng.
Vì vậy, dù đối mặt với biến chủng nào, dựa trên lời khuyên từ nhóm chuyên gia tư vấn chiến lược về tiêm chủng.
Vào ngày 25 tháng 10, Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo những người có hệ miễn dịch bị suy giảm từ trung bình đến nặng.
Nên được tiêm bổ sung một mũi vaccine ngừa COVID-19 như một phần của mũi tiêm tăng cường mở rộng.
Đây là những đối tượng ít có khả năng đáp ứng với miễn dịch đầy đủ với liều vaccine chính cơ bản.
Họ cũng có nhiều khả năng tiến triển bệnh nặng sau khi mắc COVID-19.
Bên cạnh đó, ông Park khuyến nghị Việt Nam nên tiếp tục tăng cường năng lực y tế và sức khỏe cộng đồng.
Cùng với phối hợp tốt hệ thống chuyển tuyến bệnh nhân từ chăm sóc ban đầu đến chăm sóc đặc biệt để quản lý sự gia tăng các ca bệnh.
Cuối cùng, công tác truyền thông với công chúng cần chính xác, kịp thời.
Và minh bạch.
Để người dân đưa ra quyết định sáng suốt nhằm bảo vệ bản thân và gia đình.
Tổ chức Y tế Thế giới sẽ tiếp tục làm việc với chính phủ Việt Nam để lập kế hoạch và chuyển đổi.
Hướng tới việc COVID-19 trở thành bệnh đặc hữu. Đồng thời, học cách chung sống an toàn với virus về lâu dài.
Ngay cả khi chúng ta chứng kiến những đợt bùng phát dịch mới trong tương lai, ông Park chia sẻ.
Điều này bao gồm tập trung bảo vệ ở những đối tượng dễ bị tổn thương.
Tránh tình trạng vượt lằn ranh đỏ khi các dịch vụ y tế bị quá tải, ông nhấn mạnh thêm.
Lệnh cấm đi lại chỉ tạo gánh nặng sinh kế.
Chia sẻ với Zing những đánh giá ban đầu về Omicron, ông Park chỉ ra 6 khía cạnh cần lưu ý ở biến chủng mới này.
Trước hết, về khả năng lây lan, vẫn chưa rõ ràng rằng liệu biến chủng Omicron có dễ lây lan hơn so với Delta.
Biến chủng chiếm ưu thế hiện nay hay không.
Sẽ mất.
Một thời gian nữa trước khi chúng ta biết điều này, ông Park cho hay.
Về mức độ nghiêm trọng của bệnh, hiện vẫn chưa thể khẳng định chắc chắn nhiễm Omicron có gây ra bệnh nặng hơn so với nhiễm biến chủng khác hay không.
Bao gồm Delta.
Tuy nhiên, theo ông Park, một số báo cáo ban đầu cho thấy biến chủng này có thể gây bệnh nhẹ hơn.
Nhưng vẫn còn quá sớm để nói chắc chắn bất cứ điều gì.
Về nguy cơ tái nhiễm, bằng chứng sơ bộ cho thấy Omicron có thể làm tăng khả năng nguy cơ lây nhiễm.
Tức là những người đã từng mắc COVID-19 có thể bị tái nhiễm dễ dàng hơn với Omicron so với biến chủng đáng lo ngại khác.
Tuy nhiên, thông tin về khía cạnh này vẫn còn hạn chế, dự kiến được làm sáng tỏ hơn trong tuần tới.
Ngoài ra, ông Park cho biết, Tổ chức Y tế Thế giới đang làm việc với đối tác kỹ thuật để hiểu về tác động tiềm tàng của biến chủng Omicron đối với vaccine.
Chúng tôi chưa thấy bằng chứng nào cho thấy sự thay đổi hiệu quả của vaccine.
Nhưng chúng ta cần chuẩn bị cho tình huống đó, ông Park chia sẻ.
Đại diện Tổ chức Y tế Thế giới cho biết các xét nghiệm PCR được sử dụng rộng rãi sẽ tiếp tục phát hiện các ca mắc.
Bao gồm cả các trường hợp nhiễm Omicron.
Song song đó là quá trình nghiên cứu để xác định xem liệu biến chủng có bất kỳ ảnh hưởng nào đến xét nghiệm khác hay không.
Bao gồm xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Về các phương pháp điều trị hiện tại, corticosteroid và thuốc ức chế thụ thể.
Il 6 vẫn có hiệu quả trong điều trị bệnh nhân bị covid mười chín nặng.
Các phương pháp điều trị khác sẽ được đánh giá để xem chúng có hiệu quả hay không.
Trước sự thay đổi của một số bộ phận của virus trong biến chủng Omicron. Ông Park thông tin thêm.
Trong khi Việt Nam chưa chính thức có động thái đóng cửa biên giới với các quốc gia xuất hiện biến chủng mới.
Nhiều nước trên thế giới có xu hướng siết chặt nhập cảnh.
Và mở rộng biện pháp cách ly bắt buộc giữa lúc chạy đua giải mã biến chủng Omicron.
Theo đại diện Tổ chức Y tế Thế giới, các biện pháp kiểm soát biên giới có thể trì hoãn quá trình virus xâm nhập và câu giờ.
Nhưng mọi quốc gia và cộng đồng phải chuẩn bị cho những đợt tăng ca mắc COVID-19 mới.
Các lệnh cấm đi lại sẽ không ngăn được sự lây lan toàn cầu của biến chủng Omicron.
Chúng sẽ tạo ra gánh nặng cho cuộc sống và sinh kế, ông Park nhận định.
Dựa trên thông tin hiện tại.
Không có bằng chứng cho thấy biến chủng Omicron có thời gian ủ bệnh lâu hơn so với các biến chủng khác.
Bao gồm cả Delta, ông Park nói thêm.
Chúng ta luôn phải sẵn sàng để chuẩn bị ứng phó với biến chủng mới Omicron.
Về cách chuẩn bị ứng phó với biến chủng Omicron.
Đại diện Tổ chức Y tế Thế giới đề xuất trước mắt, Việt Nam cần tăng cường giám sát.
Bao gồm giải trình tự gen của các chủng SARS-CoV-2 đang lưu hành.
Gửi trình tự bộ gen đầy đủ cùng siêu dữ liệu liên quan đến cơ sở dữ liệu có sẵn công khai.
Như tổ chức sáng kiến chia sẻ toàn bộ dữ liệu về cúm mùa.
Đó là cách tốt nhất trong thời điểm hiện tại để có thể chuẩn bị, ứng phó với biến chủng mới.
Để đón đầu khả năng biến chủng Omicron xuất hiện.
Đại diện Tổ chức Y tế Thế giới đề xuất Việt Nam nên thực hiện bốn nhóm giải pháp chính.
Đó là tăng cường giám sát và giải trình tự gen các ca bệnh, tuân thủ biện pháp 5K.
Và nâng cao độ bao phủ vaccine, củng cố hệ thống y tế, bảo đảm công tác truyền thông xuyên suốt.